Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh di chuyển xuống nên từ chiều nay.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa nhỏ vài nơi.
Đồng thời nền nhiệt có xu hướng giảm mạnh hơn.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 14 đến 24 độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nên có mưa nhỏ ở diện vài nơi cùng với nền nhiệt giảm nhanh.
Cao nhất ngày chỉ trong khoảng là 22 hai mươi năm độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Người dân cần lưu ý mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh thuộc Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông trên cao.
Nên từ hôm nay cho đến sáng ngày hai tháng mười hai, ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa, mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 250 mm.
có nơi trên 350 mm.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn nên cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất và ngập úng các diện tích lúa, hoa màu tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực từ Bình Định đến Quảng Ngãi có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Người dân trên khu vực cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cũng như là ngập úng bị đẩy lên cao.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhanh.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong chiều tối nay có mưa vài nơi.
Từ chiều tối ngày 1 tháng 12, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên mưa có xuống tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ với mức nhiệt độ trưa chiều.
giao động trong khoảng là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Nam Bộ trong đêm nay có mưa rải rác.
Và sau đó từ đêm ngày 1 tháng 12 thì mưa trên khu vực cũng có xu hướng tăng hơn.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
ngày đêm ra động trong khoảng hai mươi hai ba mươi ba độ